Thứ trưởng Lê Quốc Hùng yêu cầu các đơn vị chức năng tham mưu, nghiên cứu sớm bổ sung sửa đổi hoàn thiện bộ tiêu chí.
Ban hành quy trình xét công nhận công an phường điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị.
Ngày 15 tháng 12 tại Hà Nội, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đã chủ trì buổi tiếp công dân định kỳ tháng 12 năm 2023.
Trên cơ sở lắng nghe, tiếp thu những phản ánh liên quan đến khiếu nại tố cáo của công dân.
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đã trả lời những vấn đề.
Liên quan đến trách nhiệm của Bộ Công an.
Đối với những nội dung khiếu nại tố cáo thuộc thẩm quyền, trách nhiệm giải quyết của công an các đơn vị địa phương.
Lãnh đạo Bộ Công an giao thanh tra Bộ tiếp nhận đơn và có văn bản yêu cầu thủ trưởng công an cấp có thẩm quyền.
Xem xét giải quyết theo quy định của pháp luật.
Đối với nội dung khiếu nại tố cáo không thuộc trách nhiệm giải quyết của Bộ Công an.
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến cũng đã hướng dẫn công dân gửi đơn đến cơ quan có thẩm quyền xem xét giải quyết.
Thưa quý vị và các bạn, địa bàn biên giới Trường Sơn, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình có diện tích tương đối rộng gần 78.000 hecta.
Chiếm tới 2/3 diện tích của toàn huyện.
Chính vì thế, công tác đảm bảo an ninh trật tự cho một địa bàn.
Trong đó có nhiều thôn bản cách trung tâm xã tới hơn 40 cây số thực sự là một thách thức lớn.
Vâng, tuy nhiên sau hơn 4 năm về cơ sở, lực lượng công an xã Trường Sơn đã và đang chung tay cùng nhân dân.
Xây dựng vùng biên giới ngày một ổn định và phát triển.
Hôm nay, Công an xã Trường Sơn về giải quyết vụ việc tranh chấp đất đai ở bản Cổ Tràng.
Đó là trường hợp tranh cãi xung quanh lối đi vào đất trồng rừng của hai hộ gia đình.
Chị Nguyễn Thị Mến và anh Nguyễn Văn Nguyệt nảy sinh từ nhiều năm trước.
Trong đời sống lao động sản xuất của bà con Bru Vân Kiều tại đây.
Nhiều vụ việc mâu thuẫn nhỏ nếu không được giải quyết thấu đáo triệt để.
Trên tinh thần thượng tôn pháp luật sẽ rất dễ dẫn đến những bất ổn định về an ninh trật tự.
Anh Nguyễn Văn Nguyệt vẫn cứ phát lấn chiếm đó.
Tháng 5 2023 này á, là anh Nguyễn Văn Nguyệt là trong cái chỗ đường xe đó.
Mà lấn chiếm tới đất của chị luôn, rồi là cãi nhau.
Anh tức là anh lái xe tông chị Tráng.
Chị tránh là anh xuống xe anh tạt vô cái mã của chị.
Công an xã thì giải quyết rất là có hiệu quả, vì là một là họ có cái chức năng.
Hai nữa là họ đã có kinh nghiệm.
Thứ ba nữa là.
Gọi là người ngoài đi.
Giống như con bên đó với bà cũng là bà con, bên kia cũng bà con.
Thì nói là nếu mình mà giải quyết thì hồi là nói là bên cái này là bên kia.
Mấy anh công an đến đây là giải quyết rất thỏa mãn.
Mà bây giờ là có công an thì họ vẫn lo mà chấp hành.
Cả gia đình đã cam kết.
Coi như sự việc là chấm dứt và từ đây là để sống với nhau cho nó tình cảm.
Có làng có xóm, có anh có em nữa. Nhất trí chưa? Nhất trí.
Người bắt tay. Bắt tay nhau thì bắt.
Từ khi thực hiện chủ trương bố trí công an chính quy về đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Lực lượng công an xã Trường Sơn đã xác định rõ phương châm lấy dân làm gốc.
Cùng ăn, cùng ở, cùng làm với nhân dân.
Qua đó để mỗi một cán bộ chiến sĩ phải nắm rõ vụ việc ngay từ cơ sở.
Có như thế mới nhanh chóng tham mưu cho cấp ủy chính quyền.
Các biện pháp, giải pháp giải quyết triệt để các mâu thuẫn trong nội bộ nhân dân.
Đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Động viên nhân dân yên tâm lao động sản xuất, bảo vệ vững chắc an ninh biên giới.
Anh em tổ chức về.
Đầu tiên nắm tình hình vụ việc và mình biết nguyên nhân là từ ở chỗ nào.
Mình nắm bắt được vụ việc, sau đó mình tìm cách giải quyết.
Cụ thể là chúng tôi phân tích cái đúng, cái sai, cái đúng quy định của pháp luật.
Và trên cái tình cái lý thì người ta cũng nghe được như thế là hợp tình hợp lý.
Thì từ đó vụ việc thì chúng tôi đã giải quyết rất tốt.
Việc mà tiếp cận với địa bàn cũng là một cái sự nỗ lực rất là lớn.
Đến từ chính các đồng chí là cán bộ chiến sĩ công an.
Thì từ khi công an chính quy về xã.
Thì cái tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Nó được đảm bảo, giữ vững.
Không có cái.
Những cái sự việc mà nó nóng xảy ra.
An ninh trật tự vùng biên giới thường tiềm ẩn nhiều vấn đề phức tạp nảy sinh.
Các loại tội phạm thường lợi dụng việc thiếu thông tin.
Sự nhẹ dạ cả tin của bà con đồng bào dân tộc.
Để thực hiện hành vi phạm tội, nhất là các loại tội phạm qua biên giới.
Chính vì thế, việc ổn định tình hình ngay trong đời sống thường nhật.
Của bà con dân tộc vùng biên giới sẽ là cơ sở để lực lượng công an xã Trường Sơn.
Phát động các phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Phục vụ cho phát triển kinh tế xã hội ở địa phương.